Triển lãm tranh với chủ đề Mã Đáo của họa sĩ nổi tiếng người Hàn Quốc Lee Sung Kun đã chính thức khai mạc tại Hà Nội.
Đây là lần đầu tiên họa sĩ tổ chức triển lãm tại Việt Nam sau khi đã tổ chức tại các nước như là Mỹ, Pháp, Đức và Úc.
Sự tự do, tốc độ, sức mạnh, sự bền bỉ và lòng quả cảm, đó là tinh thần chung trong tất cả tác phẩm nghệ thuật của họa sĩ nổi tiếng người Hàn Quốc Lee Sung Kun.
Tại các triển lãm được tổ chức trên thế giới, những tác phẩm của Lee Sung Kun nhận được đánh giá cao không chỉ của giới chuyên môn mà còn là sự yêu mến của những người thưởng thức nghệ thuật.
Bức tranh mới nhất được trưng bày tại Việt Nam lần này được thể hiện trên giấy cổ Hanji, có khả năng lưu giữ cả thiên niên kỷ.
Các tác phẩm được những chuyên gia mỹ thuật trên thế giới đánh giá là bản hòa âm đặc biệt về màu sắc, sự huyền bí đặc trưng của mỹ thuật phương Đông.
Triển lãm không chỉ tạo ra cơ hội thưởng thức các tác phẩm nghệ thuật ấn tượng.
Của mỹ thuật cận hiện đại mà còn góp phần tăng cường giao lưu hữu nghị trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật giữa hai nước Việt Nam và Hàn Quốc.
Triển lãm với chủ đề Mã Đáo sẽ kéo dài đến hết ngày 31 tháng 10 tại Hà Nội.